Vào khoảng 4 giờ sáng nay, trên đoạn đường 784, đoạn qua ấp Thuận Hòa, xã Chuông Mít, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm 6 người chết và nhiều người khác bị thương.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô loại 16 chỗ biển kiểm soát 67B 00457 chở 15 hành khách đi từ An Giang đi Tây Ninh.
Lưu thông theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh lên Tây Ninh, bất ngờ mất lái đâm vào ô tô loại 45 chỗ ngồi, biển số 70B 01523 đi từ hướng ngược lại.
Cú đâm quá mạnh khiến tài xế và 5 hành khách khác tử vong tại chỗ.
Các hành khách khác trong tình trạng đa chấn thương được người dân báo cơ quan chức năng đưa đi cấp cứu.
Bước đầu Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ hỗ trợ cho các nạn nhân đã tử vong mỗi trường hợp 12 triệu đồng, nạn nhân bị thương 5 triệu đồng.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đã đến thăm hỏi, trao tiền hỗ trợ ban đầu cho các nạn nhân bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.